A Phả mang ma túy đến địa điểm nói trên để bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Vận chuyển gần 2.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La phối hợp với Công an huyện Sông Mã phát hiện bắt giữ vào ngày hôm qua.
Đối tượng bị bắt là Lường A Phương, trú tại bản Phòng Sài, xã Nả Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ là 1.897 viên ma túy tổng hợp, hai gói heroin, một điện thoại cùng với một số tăng vật liên quan.
Phương khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để sử dụng và bán kiếm lời.
Chiều qua, Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 25 đối tượng.
Tăng vật thu giữ là trên 139 triệu đồng.
Công an huyện Thoại Sơn, An Giang đã ập vào bắt quả tang 25 đối tượng đang đánh bạc tại khu vực ấp Vĩnh Thắng, xã Vĩnh Khánh.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng trên 139 triệu đồng, 30 bộ bài, 18 điện thoại di động cùng với nhiều phương tiện và tăng vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này tuy mới hình thành nhưng đã thu hút được số đông con bạc trong và ngoài địa phương đến tham gia, gây mất an ninh trật tự.
Mưa lớn trong nhiều ngày qua tại các tỉnh ở miền Trung đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng, làm 2 người thiệt mạng, 1 người mất tích, 4 người bị thương.
Tại tỉnh Bình Định, mưa lớn đã làm ngập đổ ngã hơn 11.500 ha lúa vụ đông xuân đang trong thời gian thu hoạch và 577 ha hoa màu bị hư hại. 76.
Tàu thuyền của ngư dân các địa phương ven biển bị đánh chìm.
Ước tính thiệt hại sơ bộ là gần 4 tỷ đồng.
Mưa lớn khiến lượng nước đổ về làm một đập tạm ngăn mặn trên sông Vĩnh Điện thuộc phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam bị vỡ.
Hơn 14.000 hecta lúa bị ngã đổ, 5.900 hecta rau, hoa màu các loại bị thiệt hại.
Trong khi đó tại Bình Phước, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã tìm thấy, trục vớt thành công thi thể của một nữ sinh bị nước cuốn trôi mất tích vào chiều tối ngày 31 tháng 3.
Cập nhật về diễn biến dịch COVID-19, cả nước ngày hôm nay đã ghi nhận hơn 65.600 ca mắc mới, giảm.
6.939 ca so với ngày hôm qua, trong đó có gần 42.200 ca cộng đồng.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là gần 106.900 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 206,5 triệu liều.
Tại thành phố Hà Nội, Sở Y tế thành phố tối nay thông báo vừa ghi nhận thêm 7.423 ca mắc mới trong vòng 24 giờ qua, giảm hơn 300 ca so với ngày hôm qua.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.